Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Vào lúc 8 giờ 51 phút sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 10, tổng kho của công ty cổ phần thương mại Minh Khai.
Tại xã An Hồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng bất ngờ bị cháy.
Lửa lớn lan rộng đã nhanh chóng thiêu dụi hàng nghìn mét vuông nhà kho.
Tổng kho này có tổng diện tích hơn 2.600 m hai, trong đó có nhiều diện tích cho các doanh nghiệp thuê sử dụng lại.
Diện tích nhà kho bị cháy được xác định là của công ty trách nhiệm hữu hạn vật liệu in ấn Dụ Nguyên Việt Nam.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện An Dương đã điều 8 xe chữa cháy cùng hàng trăm chiến sĩ tiếp cận để chữa cháy.
Khu vực cháy là kho chứa các hóa chất ngành in, dễ cháy, do vậy ngọn lửa nhanh chóng lan rộng trên diện tích lớn.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng cơ bản khoanh vùng được đám cháy, chống cháy lan.
Tuy nhiên, do nguồn nước bị hạn chế, việc dập cháy hoàn toàn còn gặp nhiều khó khăn.
Thống kê sơ bộ ban đầu cho biết ngọn lửa đã thiêu cháy hơn 1.000 m hai nhà xưởng cùng với tài sản và không có thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.